Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định gia hạn tạm giam thêm 19 ngày đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận và đang nghiên cứu kết luận điều tra vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do bị can Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Theo điều tra vào khoảng tháng 3 năm 2021, thông qua các tài khoản mạng xã hội YouTube và TikTok.
Bị can Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi live stream, phát ngôn trực tiếp qua mạng internet.
Để nói về nhiều chủ đề liên quan chuyện bí mật đời tư cá nhân và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín, danh dự của một số nhân vật nổi tiếng.
Nguyễn Phương Hằng khai nhận các thông tin mà Hằng đã phát ngôn về ba cá nhân trong các buổi phát livestream trực tiếp.
Là do Hằng đọc trên mạng internet, đọc báo và nằm mơ chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.
Đối với những cá nhân có liên quan tham gia giúp sức cho hoạt động của Nguyễn Phương Hằng.
Cơ quan điều tra đang xem xét tiếp tục xử lý.